Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện còn 33 điểm đen thường xuyên xảy ra ủn tắc giao thông.
Để từng bước giảm số lượng này, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa lên phương án xử lý trước 5 điểm.
Trước mắt sẽ thí điểm các phương án tổ chức lại giao thông tại 5 điểm ùn tắc, gồm nút giao lá Nguyễn Chí Thanh.
Điểm ở đầu các ngõ 80, 82, 84 Chùa Láng thuộc địa bàn quận Đống Đa. Điểm Nguyễn Khang, cầu 361 quận Cầu Giấy.
Điểm ủn tắc trên cầu Mọc thuộc quận Thanh Xuân và điểm phía bắc cầu Trương Dương thuộc quận Long Biên.
Các biện pháp được triển khai như điều chỉnh đèn tín hiệu, tăng lực lượng điều tiết giao thông.
Sau một thời gian thực hiện sẽ đánh giá hiệu quả và nhân rộng xử lý các điểm tiếp theo.